Tả lợn châu Phi mới. Trong phần tin quốc tế, Indonesia bắt giữ hàng trăm nghi can kích động bạo loạn.
Hàng nghìn lao động Anh có nguy cơ mất việc.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 24 tháng 5, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ 5.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ nghe và thảo luận nhiều dự án luật.
Như dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Dự án luật cán bộ, công chức và viên chức.
Cụ thể trong buổi sáng, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính, Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật quản lý thuế.
Trước khi thảo luận tại hội trường.
Buổi chiều, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Trước khi thảo luận tại tổ.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhà xuất bản và phát hành sách quốc gia Lào.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật Việt Nam vừa phối hợp tổ chức hội đàm.
Và ký kết biên bản làm việc hỗ trợ lẫn nhau trong các vấn đề liên quan đến xuất bản.
Tại buổi làm việc, hai bên đã cùng nhau trao đổi về tình hình thực hiện kế hoạch công tác biên tập.
Xuất bản, kinh nghiệm lựa chọn đề tài, tổ chức bản thảo, công tác quản lý in ấn, phát hành.
Đào tạo cán bộ và việc học tiếng Việt.
Hàng năm, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật Việt Nam đã giúp đỡ nhà xuất bản.
Và Phát hành sách quốc gia Lào lựa chọn từ 10 đến 15 đầu sách lý luận, chính trị có giá trị của Việt Nam.
Về các vấn đề xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, củng cố và tăng cường hệ thống pháp luật.
Kinh nghiệm phát triển kinh tế xã hội dịch sang tiếng Lào để cung cấp cho phía bạn Lào.
Qua đó, góp phần xây dựng và phát triển mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Chiều ngày 23 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Hợp tác Công nghệ Thông tin và Trung tâm Đào tạo ICT Việt Nam Hàn Quốc.
Chính thức đưa vào hoạt động. Đây là trung tâm thứ hai được thành lập tại Việt Nam sau trung tâm tại Hà Nội.
Trung tâm Hợp tác Công nghệ Thông tin Hàn Quốc tại Tp hcm.
Sẽ là cầu nối quan trọng thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Và đầu tư kinh doanh giữa các doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc.
Trung tâm sẽ hỗ trợ địa điểm làm việc và chương trình hợp tác ICT cho doanh nghiệp ICT Hàn Quốc.
Đầu tư trong 6 lĩnh vực: chính phủ điện tử, đào tạo thông minh, thành phố thông minh.
Chăm sóc sức khỏe thông minh, doanh nghiệp thông minh, giao thông thông minh.
Thời gian tới, Hàn Quốc sẽ có những chương trình hỗ trợ thiết thực hơn.
Đóng góp vào việc phát triển nền công nghiệp công nghệ thông tin của Việt Nam.
Và xây dựng môi trường khởi nghiệp trong ngành ICT.
Nhằm mục đích bảo đảm thực hiện tốt hơn quyền trẻ em, đặc biệt là trẻ em nghèo.
Thực hiện hiệu quả hơn các chính sách, chương trình và vận động xã hội để bảo đảm cơ hội phát triển.
Và tiếp cận các dịch vụ chăm sóc y tế, giáo dục, bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
Ngày 23 tháng 5, tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
Tỉnh Hà Nam đã tổ chức phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Để tháng hành động vì trẻ em năm 2019 đạt hiệu quả thiết thực.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương cần xác định rõ trách nhiệm và vai trò của mình.
Nhất là người đứng đầu trong việc chỉ đạo, triển khai thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, của tỉnh về quyền trẻ em.
Thực hiện hiệu quả các hoạt động của tháng hành động vì trẻ em.
Tập trung đồng bộ để thực hiện và giải quyết hiệu quả những vấn đề.
Về trẻ em, đặc biệt là trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các nhà trường, gia đình, địa phương phối hợp với các sở ngành liên quan tổ chức cho các em.
Có kỳ nghỉ hè an toàn, lành mạnh, trong đó cần quan tâm phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích.
Với chủ đề chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số.
Ubnd tỉnh Con Tum, Ban chỉ đạo chương trình tháng hành động vì trẻ em tỉnh Con Tum.
Đã tổ chức lễ phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Ban chỉ đạo đã kêu gọi các cá nhân, tổ chức trong và ngoài tỉnh cùng chung tay giúp đỡ trẻ em.
Có hoàn cảnh khó khăn, thăm, tặng quà, trao học bổng, trợ giúp các trẻ em nghèo.
Trẻ em chịu ảnh hưởng bởi tai nạn, thương tích, hỗ trợ phẫu thuật tim bẩm sinh.
Phẫu thuật chỉnh hình, phục hồi chức năng cho trẻ khuyết tật và tăng cường tư vấn tâm lý.
Đối với những trẻ chịu ảnh hưởng bởi bạo lực, xâm hại và ngược đãi.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận trường hợp đầu tiên mắc viêm não Nhật Bản.
Trong năm 2019, đây là căn bệnh diễn biến rất nhanh và nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh.
Theo các chuyên gia y tế thì năm nay viêm não Nhật Bản đến sớm, người dân cần chủ động tiêm phòng để phòng tránh bệnh.
Trường hợp mắc viêm não Nhật Bản đầu tiên trong năm 2019 là một bệnh nhi 4 tuổi ngụ ở xã Hồng Phong, huyện Chương Mỹ.
Bé nhập viện trong tình trạng sốt cao, ly bì, co giật. Viêm não Nhật Bản là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, lây lan qua muỗi đốt.
Bệnh thường gây viêm não, viêm màng não ở trẻ em, có tỷ lệ tử vong và để lại di chứng khá cao, từ 25 đến 35.
Bệnh thường khó phát hiện do các triệu chứng ban đầu rất giống với những bệnh viêm nhiễm khác.
Khoảng 30 trường hợp, số còn lại sẽ có di chứng gần như là toàn bộ. Không tiêm phòng hoặc tiêm phòng không đầy đủ, không đúng lịch thì nguy cơ mắc viêm não Nhật Bản sẽ rất cao. Năm nay căn bệnh này được nhận định là đến sớm, người dân cần có ý thức chủ động phòng tránh. Tiếp theo chương trình, xuất hiện nhiều ổ dịch tả lợn châu Phi mới. Mô hình sản xuất lúa hữu cơ sinh học. Thưa quý vị, mới đây Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi đến các địa phương cả nước.
Trong thời gian gần đây, một số cơ quan báo chí đã phản ánh hiện tượng khai khống, gian lận trong tiêu hủy lợn mắc bệnh nhằm trục lợi tại một số địa phương, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chính vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố cả nước tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn, tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh, thường xuyên đánh giá rút kinh nghiệm trong việc thực hiện phòng chống dịch tả lợn châu Phi để nâng cao hiệu quả ngăn chặn dịch bệnh trong thời gian tới.
Liên quan đến việc dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại, một số tỉnh thành trên cả nước đang khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dập dịch, tránh để dịch lây lan sang các địa phương khác.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn lợn dịch bệnh, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân hiểu rõ tính chất nguy hiểm của bệnh.
Chủ động tự giác, tự nguyện thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chỉ đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y cử cán bộ thường xuyên bám sát địa bàn kiểm tra, theo dõi, giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên đàn lợn.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 550.000 con lợn. Vì vậy, người chăn nuôi, các đơn vị liên quan cần nghiêm túc thực hiện các giải pháp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi để tránh tình trạng dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Cũng liên quan đến dịch tả lợn châu Phi, tính đến ngày 23 tháng 5, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã tiến hành tiêu hủy hơn 100 con lợn mắc dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn 4 xã của huyện Duy Xuyên và huyện Thăng Bình.
Tại thôn Bầu Bình, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam là địa phương mới phát hiện dịch tả lợn châu Phi với 8 con lợn bị nhiễm bệnh tại 5 hộ chăn nuôi nhỏ lẻ. Bữa trước nó thì xã cũng có đi phun thuốc rồi, phun thuốc ngừa đồ rồi. Nhưng mà sang đây cô bố sang là xã huyện là tiếp.

tại thôn bào bình xã bình tỉnh quảng nam là địa phương mới phát hiện dịch tả lợn châu phi với tám hộ chăn nuôi nhỏ lẻ
Phức tạp và có nguy cơ bùng phát ra nhiều địa phương ở vùng đông của tỉnh. Do vậy, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và chính quyền các cấp cần khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi bùng phát, gây thiệt hại đến sản xuất và cuộc sống của người dân ở địa phương.
Khi có những thông tin dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại các tỉnh lân cận như Đắk Nông, Khánh Hòa, thì trong những ngày gần đây, tại trạm kiểm dịch động vật Hòa Phú, nơi cửa ngõ giáp ranh giữa tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông, các lực lượng chức năng đã phối hợp tăng cường kiểm tra chặt chẽ các hoạt động vận tải trên các tuyến quốc lộ hướng vào địa bàn tỉnh để chủ động ngăn chặn nguy cơ dịch tràn vào địa phương.

Đàn lợn trên địa bàn tỉnh hiện có khoảng 800.000 con. Tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu chính quyền các địa phương, các cơ quan chức năng tăng cường hướng dẫn người dân chăn nuôi, áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp vệ sinh phòng bệnh, chấn chỉnh việc quản lý giết mổ lợn, tăng cường lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra lợn được giết mổ trước khi đưa ra thị trường tiêu thụ.

Cán bộ Viện Khoa học Thủy lợi lấy mẫu trên tuyến sông có khu dân cư sinh sống, hiện trạng các cống để thấy được chế độ vận hành đóng hay mở, cống bị xuống cấp hay không. Cán bộ lấy mẫu, lấy ý kiến của Ủy ban Nhân dân xã, phường, người dân để khảo sát, thu thập thông tin, hỏi thăm tình hình sử dụng nước của các hoạt động sản xuất, tình hình chất lượng nước và ô nhiễm do xả thải trên địa bàn, các kiến nghị và đề xuất, thu thập thông tin về tình hình nguồn nước vào mùa khô và mùa mưa qua quan sát trực quan của họ và khả năng đáp ứng các.
Cho mục đích sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản của hộ dân. Từ kết quả lấy mẫu đo đạc thực tế của viện trên các tuyến sông sẽ cho ra đánh giá về kết quả chất lượng nguồn nước từ năm 2019 so với các năm trước, đồng thời đưa ra các khuyến cáo, cảnh báo cùng với các đề xuất cho địa phương nơi thực hiện các nhiệm vụ đặc thù trong năm 2019, các phương hướng giải quyết những khó khăn còn tồn tại ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị triển khai các quy định của Đảng và Nhà nước, kế hoạch của tỉnh về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trên địa bàn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nêu ý kiến đối với dự thảo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Theo đó, sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã trong tỉnh đối với 31 đơn vị chưa đạt 50% tiêu chuẩn về quy mô dân số, diện tích tự nhiên, 6 đơn vị chưa đạt 30% tiêu chuẩn về quy mô dân số, 18 đơn vị chưa đạt 20% tiêu chuẩn về diện tích tự nhiên.
Sau khi thực hiện xong, tỉnh Hòa Bình còn 151 đơn vị hành chính cấp xã, giảm 59 đơn vị, nhập và điều chỉnh toàn bộ hiện trạng về dân số, diện tích tự nhiên, đơn vị hành chính cấp xã thuộc huyện Kỳ Sơn vào thành phố Hòa Bình.
Dự thảo kế hoạch cũng phân công nhiệm vụ, công việc và thời gian thực hiện cụ thể cho từng cấp, từng ngành, bảo đảm cho việc triển khai toàn diện và đồng bộ, thống nhất trên địa bàn toàn tỉnh.
Thưa quý vị, trong hai ngày 25 và 26 tháng 5, UBND tỉnh Yên Bái sẽ tổ chức Festival Dù lượn bay trên mùa nước đổ năm 2019 trên danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải tại đèo Khau Phạ.
Đây là điểm bay đẹp nhất Việt Nam cũng như trên thế giới với độ cao 1.300 m so với mực nước biển.
Cùng sự kiện bay trên mùa vàng vào tháng 9 thì sự kiện bay trên mùa nước đổ vào tháng 5 sẽ trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng riêng của huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Bay trên mùa nước đổ là sự kiện bay lớn nhất của cả nước, thu hút sự tham gia của hàng trăm phi công trong nước và thế giới.
Ngắm nhìn những thửa ruộng bậc thang của đồng bào Thái, Mông từ trên cao hiện lên đầy lung linh, huyền ảo như một bức tranh sống động đầy hơi thở của cuộc sống.
Những thửa ruộng bậc thang biến thành giải lụa màu lấp lánh, vắt vẻo trên các sườn núi.
Tại sự kiện này, các phi công trong nước và nước ngoài có cơ hội được giao lưu, học hỏi, trải nghiệm.
Nhân dịp này.
Huyện Mù Cang Chải cũng tổ chức trưng bày các sản phẩm của địa phương, tổ chức hội thi múa khèn mông, tổ chức chọi dê, giã bánh dày, tổ chức các tour, tuyến du lịch cộng đồng phục vụ du khách.
Mặc dù hầu hết các hạng mục của nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1, Xuân Thọ 2 tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đều đã cơ bản được hoàn tất.
Thế nhưng chỉ vì một số hộ dân nơi đây không đồng ý cho kéo đường dây điện qua một cột điện để dẫn về trạm biến áp 110 kV tại huyện Tuy An.
Dẫn đến công trình có thể không đạt tiến độ cam kết.
Dự án nhà máy nhiệt điện mặt trời Xuân Thọ 1, Xuân Thọ 2 do công ty cổ phần Quang điện Phú Khánh làm chủ đầu tư.
Được khởi công từ ngày 8 tháng 1 năm 2019, có tổng mức đầu tư 2.800 tỷ đồng trên diện tích 120 ha.
Mỗi nhà máy có công suất thiết kế hơn 49,6 MW.
Đến nay, việc lắp đặt các tấm pin năng lượng và thiết bị kỹ thuật đã đấu nối với trạm biến áp.
kv, sẵn sàng hòa điện lưới quốc gia chậm nhất vào ngày 30 tháng 6 tới.
Thế nhưng, đến nay dự án đang gặp khó khăn vì 4 hộ dân không đồng ý cho đường dây điện dài khoảng 100 mét đi qua phần đất nhà mình. Nguyện vọng của gia đình tôi là di dời cái dây ra khỏi đó.
Những hộ dân này cũng cho rằng đường dây điện đi qua gây ảnh hưởng đến sức khỏe và sinh hoạt.
Theo ngành chức năng, chiều cao này bảo đảm khoảng cách từ mái nhà hiện hữu của các hộ dân.
Đến mặt võng của đường dây điện là.
15,5 m. Đối với các đường dây đó thì các cơ quan quản lý nhà nước như là Cục Điều tiết Điện lực của Bộ Công Thương.
Cũng đã thẩm định thiết kế cơ sở và các đơn vị thiết kế cũng như thi công.
Đều tuân thủ các quy chuẩn của ngành cũng như là nghị định của chính phủ thi hành luật điện lực về an toàn điện.
Dự án đi qua, huyện Tuy An có
Một hộ dân bị ảnh hưởng, đến nay đã có 97 hộ phối hợp kiểm đếm, lập hồ sơ thông qua dự thảo đền bù.
Chỉ còn lại 4 hộ không đồng ý.
Theo chủ đầu tư và ngành chức năng, đây là trở ngại lớn gây thiệt hại nhiều mặt và khó lường.
Vừa rồi là tỉnh là cái đường dây điện này là của tỉnh phê duyệt và đường dây điện này cũng đã được quy hoạch.
vừa rồi đây hợp với lãnh đạo ủy ban thì thôi thống nhất là hỗ trợ
thì vừa rồi đây hợp với lãnh đạo ủy ban thì thôi thống nhất là hỗ trợ

dự án điện mặt trời xuân thọ một và xuân thọ hai đã hoàn thành hơn chín mươi khối lượng công việc

Điều cần thiết nhất lúc này là sự hợp tác thiện chí của người dân, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương hỗ trợ, bảo vệ thi công.
thưa quý vị đến mười sáu giờ ngày hai mươi ba tháng năm các cơ quan chức năng vẫn đang khắc phục sự cố nhiều trụ điện tại quận thủ đức bị ngã đổ

Nhiều người dân địa phương sinh sống tại tỉnh lộ 43 thuộc phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức cho biết.
Vào lúc 21 giờ hơn tối qua, một chiếc xe container trong lúc lưu thông qua địa bàn đã vướng phải đường dây điện hai bên đường.
Khiến hàng loạt trụ bị ngã đổ, kèm theo đó là các điểm đầu mối điện bị chập, gây mất điện toàn khu vực.
Rất may sự cố không gây thiệt hại về người.
Ngay sau đó, ngành điện lực và viễn thông đã làm việc xuyên đêm để khắc phục sự cố.
Đến trưa hôm nay, điện sinh hoạt đã được đấu nối trở lại.
Sự cố này một lần nữa cảnh báo về nguy cơ tai nạn cháy nổ có thể xảy ra.
Tại những nơi mà đường dây điện và cáp viễn thông còn lắp đặt lùng nhùng như mạng nhện hiện nay.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Indonesia bắt giữ hàng trăm nghi can kích động bạo loạn.
Hàng nghìn lao động Anh có nguy cơ mất việc.
Cảnh sát Indonesia cho biết đã bắt giữ 257 nghi can kích động bạo loạn.
Trong các cuộc biểu tình phản đối kết quả cuộc bầu cử tổng thống vừa diễn ra ở nước này.
Cảnh sát khẳng định phần đông người biểu tình không phải là cư dân thủ đô Jakarta.
Và một số người khi bị bắt giữ vẫn còn giữ nguyên phong bì tiền trong người.
Theo giới chức Indonesia.
Đây không phải là những người biểu tình đơn thuần, mà là những phần tử được trả tiền để thực hiện hành vi gây rối.
Các vụ bạo loạn đã được lên kế hoạch và chuẩn bị hết sức tinh vi.
Nhằm gây ra những tình huống phức tạp, đổ lỗi cho cảnh sát đàn áp đám đông.
Từ đó kích động biểu tình bạo loạn trên quy mô lớn.
Các đơn vị cảnh sát cũng đã thu giữ được bằng chứng là các mũi tên và thiết bị nổ tự chế.
Hiện cảnh sát đã xác định được kẻ chủ mưu và đang tiến hành truy xét.
Hàng nghìn nhân viên của British Steel, công ty thép lớn thứ hai tại Anh.
Đang đứng trước nguy cơ mất việc sau khi tiến trình đàm phán về quỹ hoạt động giữa công ty này.
Và chính phủ Anh đã thất bại.
Hiện chính phủ Anh đang nắm quyền kiểm soát British Steel.
Và đã quyết định phát mãi để tìm đối tác mua lại công ty này.
Mặc dù hoạt động kinh doanh của British Steel vẫn đang diễn ra bình thường.
Nhưng nếu không tìm được đối tác mua lại thì công ty sẽ phải tinh giản biên chế.
Điều này đồng nghĩa với việc 5.000 nhân viên của công ty.
Trong đó đa phần làm việc tại Anh, sẽ đứng trước nguy cơ mất việc.
Ngoài ra, 20.000 việc làm nằm trong chuỗi cung ứng liên quan cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Chính phủ Argentina ra thông báo cấm các khách sạn, quán bar và cơ sở bán đồ ăn uống.
Tại thủ đô cung cấp ống hút nhựa cho khách hàng.
Đây là bước đi mới nhất của chính phủ Argentina trong nỗ lực bước đầu.
Nhằm giảm thiểu ảnh hưởng của rác thải nhựa tới môi trường.
Chính quyền thành phố Buenos Aires sẽ loại bỏ dần việc sử dụng ống hút nhựa.
Trước mắt thì sản phẩm này sẽ chỉ được đưa cho khách hàng khi có yêu cầu.
Và sẽ tiến tới bị cấm hoàn toàn trong 6 tháng tới.
Trước đó, chính phủ Argentina cũng đã cấm sử dụng và cung cấp ống hút nhựa.
Tại nhiều thành phố du lịch khác.
Cơ quan bảo vệ môi trường Argentina cho biết.
Các nhà hàng ở trung tâm thương mại tại thủ đô Buenos Aires.
Thải ra mỗi tháng khoảng 2 triệu ống hút, tương đương với 1,7 tấn nhựa.
Theo số liệu thống kê thì khoảng 62% sản lượng nhựa của nền kinh tế lớn thứ ba Mỹ Latin.
Dành để sản xuất túi ni lông, ống hút và những sản phẩm dùng một lần.
Hàng triệu con cá hồi nuôi đã chết hàng loạt tại các trang trại.
Ở phía bắc Na Uy trong tuần qua do một loại tảo bất thường.
Cơ quan ngư nghiệp của Na Uy cho biết, kể từ giữa tháng 5 tới nay.
Đã có hơn 10.000 tấn cá hồi chết trong các trại nuôi.
Ở các vịnh hẹp thuộc hạt Nordland và hạt Troms.
Thiệt hại lên tới 70 triệu đô la Mỹ.
Nguyên nhân là do sự xuất hiện của loài tảo Chrysochromulina.
Ở bờ biển phía Bắc.
Nếu tình trạng này kéo dài thì doanh thu của ngành cá hồi Na Uy.
Có nguy cơ giảm 50% trong năm nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Thời sự buổi sáng của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.